Mặc dù các lái vẫn đưa lợn từ các trại phía Nam về mổ và bán trên địa bàn.
Nhưng ở Thừa Thiên Huế, nhất là các chợ quê, vùng ven thành phố.
Nhiều người dân kiên quyết không mua lợn trang trại, lợn nuôi công nghệ sinh học.
Họ chấp nhận mua thịt lợn từ người dân địa phương cho dù giá cao hơn.
Theo người đi chợ, chất lượng thịt của lợn nuôi trang trại và lợn nuôi trong gia đình ở địa phương có sự khác nhau rất rõ.
Hơn nữa là tại thời điểm này, giá lợn trên thị trường cao.
Nên người tiêu dùng lo ngại các trại nuôi thúc lợn bằng bột nhanh lớn dẫn đến chất lượng thịt không bảo đảm.
Trên thị trường thịt lợn đang được bán với giá cao, điều này mở ra cơ hội cho những người chăn nuôi.
Tuy nhiên, nếu chỉ biết chạy theo lợi nhuận, thúc lợn bằng thực.
Tăng trọng để kịp có sản phẩm bán ra thị trường.
Không sớm thì muộn, hành động này sẽ gây tác hại cho chính người nuôi chứ không phải ai khác.